Tối qua ngày 3 tháng 11, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Đã kịp thời ứng cứu đưa một người bị kẹt trong thang máy của Bệnh viện Dã chiến số 3 ra ngoài an toàn.
Vụ việc xảy ra vào lúc 18 h 22 phút tại tầng 8 chung cư C8 của bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín số 3.
Thành phố Thủ Đức, phường Tăng Nhân Phú A, thành phố Thủ Đức.
Nhận tin sự cố thang máy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
đã đến hiện trường triển khai ứng cứu nạn nhân kẹt trong thang máy của bệnh viện giải chiến.
Việc điều trị cho các bệnh nhân f.
Nạn nhân mắc kẹt là anh Lê Quang Nhật, sinh năm 2000, quê tỉnh Con Tum.
Sau khi xác định được vị trí thang máy bị kẹt nằm ở tầng 8, lực lượng cứu hộ đã dùng kiềm thủy lực.
Để tách cửa thang máy, sau đó hỗ trợ đưa anh Nhật đã bị mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an.